Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của nạn cướp giật trên đường, Công an thành phố Quảng Ngãi đã xác lập chuyên án, sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, tăng cường tuần tra hóa trang khép kín, triệt phá 4 băng nhóm cướp giật nguy hiểm, điều tra làm rõ 45 vụ cướp giật trên địa bàn.
Quá bức xúc về việc bị cướp sợi dây chuyền trị giá 4 chỉ vàng, chị Phạm Thị Xuân Diệu, trú tại phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, đến công an thành phố Quảng Ngãi trình báo.
Chị Diệu cho hay đối tượng cướp giữa ban ngày rất táo tợn. Chúng điều khiển xe chạy rất nhanh, không kịp nhìn được biển số.
Không riêng gì chị Diệu mà trong khoảng thời gian cuối năm 2014 cho đến nay, Công an thành phố Quảng Ngãi tiếp nhận rất nhiều đơn trình báo bị cướp giật. Nạn nhân đa phần là phụ nữ.
Đèn đỏ đứng lại, cái đứng lại xong bắt đầu đèn xanh là mình vừa đi một chút là hai đối tượng là một người chở, một người sau, giật phát là cái sợi dây chuyền nó đứt trên cái tay của họ đó.
Cái đầu bắt đầu họ phóng ồ ồ hết, chị không có biết, tôi không biết cái đối tượng đó là nó chạy đi đâu nữa.
Trước tình hình trên, lãnh đạo Công an thành phố Quảng Ngãi báo cáo Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi xác lập chuyên án đấu tranh. Sau thời gian thành lập tổ đặc biệt đấu tranh chuyên án.
Tổ đặc biệt thuộc đội hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã làm rõ băng nhóm cướp này gồm Lưu Văn Sum, 25 tuổi, trú tại xã Hành Thuận, huyện Nghĩa Hành, Phạm Anh Tiên, 23 tuổi, trú tại xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Tham gia trong nhóm cướp này còn có đối tượng tên Hà, ở huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo hồ sơ, từ tháng 8 năm 2014 cho đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện 30 vụ cướp giật trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Vụ cướp lớn nhất gần 50 triệu đồng. Tổng tài sản các vụ cướp do nhóm này gây ra trên hàng trăm triệu đồng. Là liên tục xảy ra một số vụ cướp giật tài sản trên các tuyến đường, mà chủ yếu là đối tượng lợi dụng phụ nữ đang lưu thông trên đường mà có đeo nữ trang hoặc là túi xách. Từ tình hình trên, chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự xác lập chuyên án và tập trung để đấu tranh triệt xóa, và kết quả là chúng tôi đã bắt khởi tố 4 nhóm đối tượng.
Việc triệt phá các băng nhóm nguy hiểm này đã góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn và được nhân dân đánh giá cao.